Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an vừa có thông báo về việc xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Trong thời gian dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Theo đó, tại thời điểm này, các tổ tuần tra không sử dụng phễu thổi trong quá trình kiểm tra vi phạm nồng độ cồn.
Thông báo này của Cục Cảnh sát Giao thông không ảnh hưởng đến việc đo và xử lý vi phạm nồng độ cồn vào thời điểm hiện tại.
Các tổ cảnh sát vẫn làm nhiệm vụ và sử dụng máy đo có ống thổi riêng cho từng trường hợp.
Để đo định lượng, bảo đảm tiệt trùng cho thiết bị đo, ống thổi.